Giao mùa, nhiệt độ thay đổi thất thường khiến số trẻ mắc các bệnh về đường hô hấp như viêm phổi, viêm tiểu phế quản tăng từ 1,3 đến 1,5 lần.
Trong số đó chủ yếu là trẻ dưới 2 tuổi mắc viêm phổi trong tình trạng suy hô hấp nặng.
Chỉ với triệu chứng khò khè, ho hắng, nhưng khi đưa đến viện đã trong tình trạng viêm phổi, suy hô hấp, khiến nhiều trẻ tại đây phải thở máy.
Không chỉ trẻ dưới 2 tuổi mà thậm chí cả trẻ trên 10 tuổi cũng bị mắc viêm phổi do thời tiết thay đổi thất thường.
Điều trị một lần rồi về thì cháu được 4 tháng rưỡi thì cháu thấy nó ho ho, mấy hôm ho ho thì em đi khám bác sĩ bên ngoài thì các bác bảo chỉ bị viêm phế quản thôi.
Nhưng về uống thuốc thì lại không đỡ. Thế là uống thuốc 4 ngày không đỡ, thế là quay lại thì bác sĩ khám, bác bảo cho ở viện luôn thì là đã bị viêm phổi.
Bé thì bị từ lúc sau 2 tuần sau sinh ạ. Sau đó thì cứ càng ngày càng khò khè mạnh hơn thì em đưa đi viện.
Thời tiết thay đổi thì có vẻ là.
Tức là ở nhà thì 3 hôm trước lên đây rồi, khám xong thì bác sĩ cho về, về được 3 hôm sau thì cháu nó sốt thì là tự nhiên những cái đốt.
Cái móng chân móng tay này nó cứ thâm thì và xong nó nổi vân người lên.
Thế là cho lên đây cấp cứu.
Khoa đơn nguyên hồi sức hô hấp Bệnh viện Nhi Trung ương một tuần trở lại đây liên tục cấp cứu cho nhiều trẻ bị viêm phổi, suy hô hấp nặng.
Chỉ trong 7 ngày, số bệnh nhi mắc viêm phổi tăng gấp 2 lần, bệnh viện phải liên tục luân chuyển và tiếp nhận bệnh nhân.
Trong đó, nhiều bệnh nhi bị viêm nặng trên nền bệnh hen phế quản, giãn phế quản.
Những cái trẻ có bệnh mãn tính, ví dụ như hen phế quản thì lại khởi phát cơn hen cấp và có những bạn thì có những cơn hen cấp ác tính.
Thế thứ hai nữa là những bệnh nhân có các cái dấu hiệu có bị bệnh nhiễm virus thì cũng khò khè rồi viêm tiểu phế quản hay là viêm phế quản phổi nặng.
Mà có phải bị suy hô hấp, phải có nhu cầu phải thở oxy.
Theo các chuyên gia.
Y tế, biểu hiện viêm phổi ở trẻ em rất đa dạng và tùy thuộc vào từng giai đoạn của bệnh.
Các triệu chứng thường gặp như ho, mệt, bú kém, chảy mũi, khò khè, thở nhanh, khó thở và có thể thấy trẻ tím tái khi tiến triển nặng.
Khuyến cáo với các mẹ là bao giờ cũng phải tiêm phòng đầy đủ để tránh những cái thời tiết giao mùa là cái thời tiết mà các con lại dễ mắc những cái bệnh.
Dễ mắc những cái bệnh truyền nhiễm.
Đặc biệt, các bác sĩ khuyến cáo trong thời tiết thay đổi, trẻ bị viêm đường hô hấp không phải lúc nào cũng điều trị bằng kháng sinh.
Các bậc cha mẹ cần đưa trẻ đến bác sĩ khám và đưa ra quyết định điều trị đúng đắn, kịp thời.